Đúng 14 giờ 50 phút theo giờ địa phương ngày 7 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến thủ đô Bắc Kinh, bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024, theo lời mời của Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đón Chủ tịch Quốc hội và đoàn tại sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh có Phó Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh, Phó Tổng thư ký Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Hồ Hiểu Lê, Cục trưởng Cục Đối ngoại Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Văn và một số quan chức cấp cao Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc. Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Phạm Sao Mai, các cán bộ đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc nồng nhiệt chào mừng đoàn.
Đây là chuyến thăm cấp cao đầu tiên sau khi hai nước nâng tầm quan hệ.
Là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của đồng chí Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội, cũng là chuyến thăm Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sau 5 năm.
Chuyến thăm có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc duy trì đà tiếp xúc cấp cao, triển khai cụ thể hóa nhận thức chung giữa lãnh đạo cao nhất của hai đảng, hai nước, không chỉ góp phần tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp mà còn là sự trao đổi chiến lược cấp cao giữa hai đảng, hai nhà nước Việt Nam Trung Quốc.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc duy trì đà phát triển tốt đẹp và đạt nhiều kết quả quan trọng, giao lưu, tiếp xúc cấp cao diễn ra sôi động.
Tiếp nối chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng năm 2022 từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022 và trong năm 23, nhiều đoàn lãnh đạo Việt Nam đã thăm Trung Quốc.
Đáp lại, từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2023, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đã có chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Hai bên ra tuyên bố chung về việc tiếp tục.
Làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam Campuchia phối hợp cùng một số doanh nghiệp và tổ chức thiện nguyện Việt Nam đã tổ chức chương trình khám chữa bệnh, phát thuốc và tặng quà cho bà con người gốc Việt và Khmer có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Kon Puông Chơ Năng.
ba trăm linh bà con gốc việt nam và ba trăm linh người khmer từ bốn mươi tuổi trở lên
Trở lên đã được khám tư vấn, siêu âm tổng quát, xét nghiệm máu thường quy, đo điện tim, chụp X quang.
Đây là hoạt động hỗ trợ người dân của Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam Campuchia dịp Tết Chôl Chnam Thmây.
Đại diện các đơn vị tài trợ cho chương trình đều bày tỏ tình cảm và trách nhiệm của đơn vị đối với công tác xã hội tại Campuchia.
Chương trình khám chữa bệnh, phát thuốc và tặng quà nhân dịp Tết Khmer cho bà con góp phần tăng cường tình đoàn kết giữa cộng đồng kiều bào với người dân bản xứ, thể hiện tình hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai đất nước Việt Nam và Campuchia. Thưa quý vị, sáng nay tại Hà

Để đạt được các mục tiêu trên, trong năm 2024, Ban Bí thư Trung ương Đoàn tiếp tục chỉ đạo các cấp bộ đoàn triển khai có hiệu quả cuộc vận động thanh niên với văn hóa giao thông trong cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi.
Vận động thanh niên thực hiện các hành vi văn hóa khi tham gia giao thông, thành lập và duy trì hiệu quả hoạt động của các đội hình thanh niên tình nguyện, sơ cấp cứu và ứng cứu nhanh tai nạn giao thông.
Đẩy mạnh các hoạt động về chuyển đổi số, ứng với các hoạt động hỗ trợ đội hình thanh niên tình nguyện, xung kích trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng học sinh vi phạm giao thông đang ở mức báo động.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội, chỉ tính riêng 3 tháng đầu năm 2024, Cảnh sát Giao thông toàn thành phố đã xử lý 1.615 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông liên quan đến học sinh.
Tạm giữ 747 phương tiện các loại.
Riêng mũ bảo hiểm phạt hơn 1.000 trường hợp.
Hình ảnh nhiều thanh thiếu niên mặc đồng phục học sinh cấp 2, cấp 3 điều khiển xe máy đi học, không đội mũ bảo hiểm.
Đang diễn ra phổ biến tại nhiều trường học, là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến cho tai nạn giao thông trong học sinh tăng cao.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã nhiều lần ra quân xử lý, tuyên truyền.
Nhưng hiện nay vẫn còn xảy ra tình trạng học sinh sinh viên điều khiển xe máy, xe điện không đội mũ bảo hiểm.
Hoặc chưa có giấy phép lái xe khi đi trên đường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông.
Trên các tuyến đường gần cổng các trường tại quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng.
Chỉ trong ít giờ thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính đối với các học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Còn gửi thông báo về nhà trường để có hình thức giáo dục kỷ luật.
Ngoài công tác tăng cường tuần tra kiểm soát để xử lý vi phạm.
Thì đơn vị cũng có những kế hoạch là tuyên truyền tại các nhà trường.
Tổ chức cho nhà trường.
Cho các cháu ký cam kết là không vi phạm, không tái diễn vi phạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội xác định.
Ngoài việc xử lý thì cần đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hiểu biết.
Và chấp hành quy định về an toàn giao thông.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền hơn 30 buổi.
Tại các trường học với trên 17.200 học sinh, 2.687 giáo viên tham gia.
Đồng thời tổ chức cho hơn 5 lượt học sinh, giáo viên ký cam kết chấp hành quy định an toàn giao thông.
Hướng tới xây dựng văn hóa giao thông.
Đường có biển cấm xe mô tô lưu thông, thế nhưng nhiều lái xe vẫn vô tư chạy vào.
Đó là tình trạng xảy ra hàng ngày trên tuyến đại lộ Thăng Long.
Hay còn gọi là cao tốc Láng Hòa Lạc.
Đáng nói là dù lực lượng chức năng thường xuyên lập chốt chặn để xử lý.
Thế nhưng vi phạm này vẫn cứ tái diễn.
Dài hơn 30 km, đi qua hai quận và ba huyện của thành phố Hà Nội.
Đại lộ Thăng Long là đường cao tốc được đưa vào sử dụng đã lâu.
Và cấm hoàn toàn xe máy, xe thô sơ hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều xe máy vẫn đi vào phần đường này, bất chấp biển cấm.
Và mỗi người đều có những lý do để biện minh cho hành vi này.
Tránh được đoạn đường ùn tắc và đi nhanh hơn được vài phút.
Nhưng cái giá phải trả cho hành vi này là 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 4 tháng và tạm giữ phương tiện trong 7 ngày.
Khi tổ công tác lập chốt xử lý, nhiều trường hợp còn bất chấp nguy hiểm.
Quay đầu hoặc phóng nhanh vượt qua lực lượng chức năng.
Và tất nhiên, bị xử phạt hành chính vẫn là cái giá rất rẻ.
Bởi có nhiều trường hợp đi vào đường cấm.
Người điều khiển phương tiện còn phải trả bằng cả tính mạng của mình. Phần lớn thì các cái trường hợp xe máy đi vào cao tốc thì sẽ diễn ra vào các cái giờ cao điểm. Vì là người dân là thấy đường đông, thành ra là người ta sẽ cố tình đi cao tốc. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy phòng, đội cảnh sát số 6 bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, chốt chặn tại các cái điểm ra cao tốc để kiên quyết xử lý triệt để các trường hợp xe máy đi cố tình vào đường cao tốc.
Mặc dù thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Liên tục ra quân xử lý tình trạng người điều khiển xe máy.
Đi vào đường cao tốc Đại lộ Thăng Long.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn thiếu ý thức, vô tư đi vào.
Gây mất an toàn giao thông và đã xảy ra những vụ tai nạn thương tâm.
Thưa quý vị, năm 2024, tỉnh Thái Nguyên thực hiện giao 1.887 biên chế hành chính.
Biên chế sự nghiệp tại các đơn vị sự nghiệp tự bảo đảm.
Một phần chi thường xuyên và đơn vị sự nghiệp nhà nước bảo đảm toàn bộ chi thường xuyên.
Qua đó bảo đảm đúng số lượng biên chế được Bộ Nội vụ giao.
Trong tổng số biên chế sự nghiệp năm 2024 của Thái Nguyên.
Biên chế sự nghiệp giáo dục và đào tạo là hơn 20.300 người.
Sự nghiệp y tế là hơn 3.300 người, sự nghiệp văn hóa thông tin thể thao là 436 người.
Sự nghiệp khác gần 1.400 người.
Hiện nay tổng số cán bộ công chức cấp xã trên toàn tỉnh là gần 3.500 người.
Năm 2024, số lượng cán bộ công chức cấp xã được giao là hơn 3.800 biên chế.
Trong đó gia tăng thêm là 109 biên chế.
Bên cạnh đó, tỉnh Thái Nguyên tiếp tục thực hiện hiệu quả công tác quản lý biên chế giai đoạn.
Theo kế hoạch của tỉnh ủy, với mục tiêu đến năm 2026 giảm ít nhất 5% biên chế cán bộ.
Công chức và ít nhất 10% biên chế viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị, Bộ Y tế mới đây thông báo về trường hợp mắc cúm gia cầm AH.
H9N2 đầu tiên tại Việt Nam.
Trên thế giới chưa xảy ra dịch lớn trên người do chủng virus này gây ra.
Tuy nhiên thì đã có trường hợp tử vong.
Tại Việt Nam thì từ đầu năm 2024 đến nay, cả nước đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm.
Tại nhiều tỉnh thành và đã có ca tử vong đầu tiên sau 9 năm kể từ năm 2009.
Trong khi đó thì hiện nay thời tiết thay đổi thất thường khiến virus cúm gia cầm dễ dàng sinh sôi.
Bộ Y tế đưa ra nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Nhất là trong bối cảnh các nước.
Láng giềng vẫn không ngừng gia tăng số ca mắc.
Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trước đây, tại nước ta từng phát hiện virus cúm AH9N2 lưu hành trên đàn gia cầm.
Gần đây mới phát hiện ca đầu tiên lưu hành trên người.
Đây là virus cúm gia cầm độc lực thấp, thường gây triệu chứng nhẹ và không gây chết gia cầm hàng loạt.
Loại virus cúm gia cầm có độc lực cao, đáng quan ngại là AH5N1.
Trường hợp nhiễm virus cúm AH5N1 trên người gần đây nhất được báo cáo vào tháng 10 năm 2022 tại Phú Thọ và một trường hợp tử vong khác do cúm gia cầm AH5N1.
Cúm gia cầm này thì nó có đặc biệt là nếu như là chúng ta tiếp xúc gần với các cái cúm gia cầm.
Thì là thông qua giết mổ hay ăn ăn mà động vật gia cầm chưa nấu chín kỹ hoặc là không rõ nguồn gốc.
Nói chung là gia cầm mà có nhiễm cúm á thì có khả năng lây lan cho người.
Và đặc biệt là cái tỷ lệ tử vong khá cao.
Thì người ta tính toán là khoảng 52,8% những cái trường hợp này mắc này là đã tử vong.
Trên thế giới, từ cuối năm 2023 đến nay,
Ghi nhận nhiều đợt bùng phát cúm gia cầm trên động vật ở tất cả các khu vực.
Chủ yếu là do chủng virus cúm AH5N1.
Trong nước, theo thông tin từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương.
Bộ Y tế nhận định, trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Về dịch cúm gia cầm vẫn xảy ra trên đàn gia cầm khắp cả nước.
Đặc điểm di cư bây giờ nó cũng thay đổi, biến động theo thời tiết, biến động theo biến đổi khí hậu.
Thì những cái đấy là chúng ta khả năng khống chế của chúng ta còn rất khó.
Để chủ động phòng chống cúm gia cầm lây nhiễm sang người.
Cục Y tế Dự phòng đề nghị các địa phương tổ chức kiểm tra nguồn lây và xử lý triệt để ổ dịch.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc mới.
Thu dung cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Sự kiện trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiều hoạt động trải nghiệm thú vị, giúp cho các bậc phụ huynh và các em nhỏ.
Hiểu hơn về sức bền và cách cải thiện sức bền để chinh phục thử thách mỗi ngày.
Chiếc đồng hồ khổng lồ này mô phỏng một ngày dài của bé từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối.
Đi theo chiều kim đồng hồ.
Phụ huynh và các bé được cùng nhau tham gia vào các môn vận động thể chất như bóng rổ.
Đạp xe, tập nhảy cũng như rèn luyện trí tuệ với thử thách siêu trí nhớ.
Siêu từ vựng, toán học và logic.
Những hoạt động trải nghiệm tại trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ ra đời.
Nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của sức bền đối với các hoạt động trong ngày của trẻ.
Thông qua truyền thông dinh dưỡng và thúc đẩy các hoạt động học đường.
Chúng tôi cam kết phối hợp với các bậc phụ huynh, các giáo viên và cơ quan ban ngành Việt Nam.
Để vun đắp một thế hệ trẻ Việt Nam bền bỉ.
Sức bền của trẻ cũng giống như viên pin này.
Cần được sạc đúng cách để luôn tràn trề năng lượng trong 24 giờ mỗi ngày.
Theo kết quả nghiên cứu lâm sàng vừa được Viện Dinh dưỡng Quốc gia công bố vào tháng 1 năm 2024.
Uống sữa lúa mạch kết hợp với các hoạt động thể chất hàng ngày góp phần cải thiện sức bền của trẻ em Việt Nam.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, sự kiện trạm sạc sức bền 24 giờ.
Khổng lồ sẽ tiếp tục được tổ chức từ ngày thứ Sáu, 12 tháng 4 đến hết Chủ nhật ngày 14 tháng 4.
Tại Aeon Mall Long Biên, Hà Nội.
Hứa hẹn thu hút hàng ngàn gia đình tham gia, đem đến một không gian tham quan và trải nghiệm đầy hấp dẫn.
Thưa quý vị, niềm vui mừng phấn khởi của người dân tại xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Khi tuyến đường Phan Bội Châu được đầu tư nâng cấp mở rộng chưa kéo dài được bao lâu.
Thì mới đây hàng chục hộ dân đã lo lắng và kiến nghị về tình trạng đơn vị thi công.
Trong quá trình lưu đường làm rung lắc, làm sụt lún, nứt nhà.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Con Tum.
Tuyến đường được thi công từ thị trấn Ngọc Hồi đi xã Đắc Xú có chiều dài hơn 4 km.
Với tổng vốn đầu tư là 246 tỷ đồng.
Sau hơn 6 tháng triển khai, nhiều hộ dân sống lân cận khu vực đơn vị thi công.
Đã phản ánh quá trình lưu đường, gây rung lắc, làm sụt lún, nứt nhà, ảnh hưởng đến cuộc sống.
Mong muốn làm sao là.
Chính quyền địa phương hoặc là mọi cái tổ chức làm sao bảo đảm cái cuộc sống cho bà con.
Là cái đó là tôi hạnh phúc nhất.
Đơn vị này là thi công đã được 6 tháng rồi, nhưng mà mới đây do là nứt lên ra.
Các hộ dân cũng đã tới ngăn chặn và cũng để nói với bên ban thi công là.
Làm thế nào để xem xét cho hộ dân, đền bù cho các hộ dân là đã bị nứt nhà.
Nên chúng em, các hộ dân đây mới phải ra ngăn chặn các xe lu để đỡ cái độ nứt.
Của căn nhà lên.
Ủy ban nhân dân xã Đắc Xú đã phối hợp với các đơn vị tiến hành kiểm tra, đo đạc, xác định nguyên nhân.
Và đề xuất giải pháp xử lý nhằm ổn định tâm lý và đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Từ đầu năm đến nay thì trong quá trình thi công, từ đầu năm được ghi nhận là 15 trường hợp là ý kiến.
Gây ảnh hưởng về nhà ở, giếng nước, khu vực lân cận chỗ đơn vị thi công.
Thì ban xã đã kiến nghị là phối hợp với ban quản lý dự án để xuống làm việc thống nhất phương án đo đạc.
Tìm rõ nguyên nhân, giải pháp để tham mưu Ủy ban huyện trong công tác hỗ trợ đối với người dân có ảnh hưởng.
Huyện Ngọc Hồi cũng đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị có liên quan khẩn trương tham mưu.
Giải quyết các phản ánh của người dân, tránh để sự việc kéo dài gây bức xúc trong dư luận.
Thưa quý vị, Hội nghị Văn hóa Toàn quốc năm 2021 đã đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm phát triển.
Văn hóa văn nghệ giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2026, tầm nhìn đến năm 2045 dưới ánh sáng nghị.
Quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng. Trong đó một nhiệm vụ hết sức quan trọng đó là bảo vệ và phát.
Huy giá trị di sản để từ đó thì các di sản kết nối con người tới quá khứ, hiện tại và tương lai.
Góp phần giúp chúng ta hun đúc cốt cách, hồn cốt dân tộc.
Từ năm 2016, khi tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được vinh danh là di sản văn hóa phi.
Vật thể đại diện của nhân loại thì việc gìn giữ và phát huy các giá trị văn hóa của di sản càng được.
Đẩy mạnh. Qua đó, vai trò của các đồng thầy, thủ nhang và những người giữ quyền sở hữu cơ sở vật.
Chất của di tích tín ngưỡng được đẩy mạnh, cho dù họ không phải là viên chức nhà nước ăn lương ngân sách.
Đền Chợ Củi, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Vào năm 1993, trải qua những năm tháng chiến tranh và thăng trầm của lịch sử, dân làng cùng gia tộc.
Thế hệ Nguyễn Sĩ đã giao lại cho đồng thủ nhang hiện nay là hai anh em, ông Nguyễn Sĩ Quý và ông.
Nguyễn Sĩ Hóa đứng ra bảo vệ, tu sửa, tôn tạo và chăm lo việc hương khói cho ngôi đền và đến nay đã.
Trở thành địa điểm đến văn hóa tâm linh được nhiều người biết đến.
Xưa là chỉ một tòa thôi, đến năm 1700, khoảng 1700 là cụ Nguyễn Văn Triệu là đứng ra là thủ nhang Hội.
Ấy là cụ kêu gọi là góp hồi là tiền chính thôi để xây lên ba tòa, lấy tên là Thánh Mẫu Linh Từ.
Kể từ khi tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại, vai trò của các thủ nhang, những người được nhân dân tín nhiệm và giữ quyền.
Sở hữu cơ sở vật chất của di tích thờ mẫu ngày càng được khẳng định.
Mỗi một tín ngưỡng thì nó đều phải có những người làm chủ thể của cái tín ngưỡng đó.
Những cái vai trò của các vị đồng đền thủ nhang của chúng tôi nó đối với các cái di sản nó rất là lớn.
Tự vì là chúng tôi là những người hàng ngày sớm thay hoa tối lọc nước, hoặc là chúng tôi là những người lễ bái kêu cầu cho quý khách thập phương để cầu mong cho người ta được gia đình người ta được gặp được các cái mọi việc thuận lợi, được hanh thông.
Và nhiệm vụ quyền hạn của thủ nhang lại chưa được quy định rõ ràng, dẫn tới trong thời gian vừa qua tại một số nơi đã xảy ra tranh chấp trong quản lý di sản di tích.

Các cái tranh cãi không cần thiết ở các cái thiết chế tâm linh này, để cho các cái thiết chế tâm linh đóng một cái vai trò quan trọng hơn nữa trong cái sinh hoạt tín ngưỡng ở các địa phương cũng như là tín ngưỡng của cả nước.
Trong công tác bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa, luôn cần có sự chung tay của các thủ nhang cùng với chính quyền trong việc xây dựng, tu bổ, tôn tạo và quản lý di tích, mặc dù họ không phải viên chức nhà nước.
Nhờ đó các giá trị văn hóa.